Trước tình hình trên, Vĩnh Long thực hiện nhiều giải pháp để chống hạn mặn với hệ thống đê bao.
Hệ thống cống đưa vào vận hành phục vụ sản xuất, kiểm soát nguồn nước, ngăn mặn.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng đã chỉ đạo tỉnh Vĩnh Long.
Tiếp tục thực hiện những mặt công tác hoàn thành mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, cần tập trung tăng cường công tác chống hạn mặn hiệu quả.
Để đảm bảo trong sản xuất và cuộc sống của người dân.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh vừa báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiến độ xử lý công trình.
Gia Trang Quán Tràm Chim Resort, tọa lạc tại số 7/23E đường Đoàn Nguyễn Tuấn, xã Tân Quý Tây.
Do bà Trần Thị Minh Trang làm chủ và kiến nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm tổ chức cuộc họp.
Giữa các sở ngành với Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Trong các ngày 7 và 8 tháng 1, Ủy ban Nhân dân xã Tân Quý Tây tổ chức cưỡng chế.
Tháo dỡ 4 phòng trong tổ hợp này.
Sau đó Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh đề xuất Ủy ban nhân dân tp Hcm tạm ngưng cưỡng chế.
Để tập trung cho việc chăm lo Tết Canh Tý năm 2020, đồng thời việc cưỡng chế sẽ thực hiện sau Tết.
Đề xuất này được thành phố chấp thuận nên xã Tân Quý Tây đã rào chắn các hạng mục công trình vi phạm.
Trên đất nông nghiệp chưa cưỡng chế.
Cũng liên quan đến quyết định cưỡng chế công trình, bà Trần Minh Trang đã khởi kiện.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh ra Tòa án Nhân dân tp hcm.
Ngày 9 tháng 1, huyện Bình Chánh nhận được thông báo thụ lý vụ án khởi kiện hành chính của tòa án.
Tiếp đó vào ngày 7 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hcm phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thẩm định tại chỗ đối với diện tích đất và công trình xây dựng trên đất đang khiếu kiện.
Do đó phát sinh thêm sự việc mới, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức cuộc họp mời sở ngành và Tòa án Nhân dân thành phố tham dự.
Để hỗ trợ phối hợp với huyện tiếp tục cưỡng chế các hạng mục công trình vi phạm trên đất nông nghiệp.
Giá heo hơi trên cả nước ngày hôm nay 16 tháng 2 tiếp tục đi xuống trước sức ép giảm giá.
Để ổn định thị trường của các cơ quan chức năng.
Nhiều địa phương giảm từ 4.000 đến 6.000 đồng một kg, tại khu vực phía Nam cũng đã có dấu hiệu chững lại.
Sau một tuần tăng giảm trái chiều, tại miền Nam hôm nay ngày 16 tháng 2.
Giá heo hơi trên toàn vùng có dấu hiệu chững.
Hiện ở mức thấp nhất cả nước từ 78 đến 80 ngàn đồng một kg tại khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và từ 78 đến 83 ngàn đồng một kg tại miền Tây Nam Bộ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, heo hơi về hai chợ đầu mối hôm nay 16 tháng 2 khoảng 5.350 con.
Trong đó lượng heo nhỏ từ 35 đến 55 kg theo ghi nhận khoảng 400 con.
Giá heo mảnh loại 1 từ 102 đến 110 ngàn đồng một kg, loại 2 từ 80 đến 95 ngàn đồng một kg.
Nhiều cảnh báo được đưa ra với các chủ trại chăn nuôi.
Sinh học cho chuồng trại bởi lo ngại tình hình tái dịch trong thời gian giao mùa sắp tới.
Lượng heo nhỏ chỉ từ 35 đến 55 kg được đưa ra bán ở chợ.
Được các thương nhân khẳng định là heo chạy dịch đang có chiều hướng tăng.
Thưa quý vị, học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ kéo dài kỳ nghỉ Tết thêm 2 tuần.
Để tránh lây nhiễm dịch Covid-19.
Thông tin này mặc dù gây bất ngờ cho phần lớn người dân thành phố.
Nhưng lại được nhiều phụ huynh bày tỏ sự đồng tình.
Bởi họ vẫn chưa thể yên tâm về mức độ lây lan của dịch bệnh này.
Chị Mai Thùy Dung ở quận 5 tp hcm có hai con ở độ tuổi mẫu giáo và cấp 1.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh công bố có dịch Covid-19, chị chỉ có thể làm việc tại nhà để có thời gian trông con.
Tuy nhiên, thông tin được nghỉ học thêm 2 tuần, tức là đến đầu tháng 3.
Được chị vui vẻ ủng hộ bởi lo lắng dịch bệnh có thể lây lan đến trường học.
Trong khi đó, trẻ vốn mãi chơi có thể quên lời người lớn dặn dò về cách phòng dịch.
Mà Bộ Giáo dục cho học nghỉ hè trước và cho học bù vào hè.
Thì đấy là cái phương án tốt nhất bây giờ để cho bố mẹ cũng bớt lo lắng.
Thường là các bé mải chơi lắm, những cái vệ sinh cá nhân hay gì đó nhiều khi các bé cũng không để ý đến đâu.
Các cô có thể nhắc nhưng mà các cô cũng không thể nào mà đi chạy theo nhắc hết các bé được.
Mẹ dặn con là phải bịt khẩu trang và rửa tay thường xuyên.
không tiếp xúc nhiều
Không tiếp xúc nhiều với người lạ.
Phải đến chiều tối thứ Sáu vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh mới có công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép học sinh nghỉ học đến cuối tháng 2.
Đây có thể được coi là quyết định được cân nhắc kỹ lưỡng.
Bởi mặc dù không phải ở trong tâm dịch thì Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Dù rằng có những phụ huynh gặp khó khăn trong việc vừa trông con vừa đi làm.
Thậm chí không yên tâm khi để trẻ ở nhà, nhưng sức khỏe của bé vẫn quan trọng hơn.
Tạm thời như vậy thì được, tại vì các cháu nó còn nhỏ quá đi.
Có những đứa nó mới có mầm non tiểu học á, nó chưa có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Rồi chưa có bảo vệ được cơ thể, rồi chưa có bảo vệ được cho cộng đồng.
Hai vợ chồng đều đi làm hết nên là cũng phải thay phiên nhau để mà trông trông con nữa.
Mặc dù đa số phụ huynh vẫn bày tỏ sự đồng tình với quyết định cho trẻ nghỉ học tránh dịch.
Song để quyết định này thực sự có hiệu quả, nhà trường còn phối hợp chặt chẽ với phụ huynh.
Quản lý sát sao con em mình khi không đến trường.
Nhằm đảm bảo trẻ vẫn được tiếp thu kiến thức.
Trong những ngày nghỉ tránh dịch, nhiều trường ngoài việc gửi bài tập hàng ngày.
Còn đồng thời tổ chức học trực tuyến tại nhà.
Bởi vậy, có thể nhìn theo hướng tích cực rằng.
Biết đâu sau mùa dịch, trào lưu học trực tuyến sẽ phát triển tại Việt Nam.
Chương trình An ninh 24 giờ đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.